Thông tin về đối tượng lừa đảo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Phương Bình, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Theo điều tra, năm 2018, Bình quen biết với một phụ nữ trú tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng tự giới thiệu hiện đang công tác tại Bộ Công an và có đứng tên thành lập một công ty.
Cuối năm 2018, do cần tiền tiêu xài, Bình đã đưa ra nhiều thông tin gian dối rằng cần tiền để mua hóa giá nhà.
Xử lý việc cơ quan trả nợ lo viện phí cho mẹ để mượn tiền của người phụ nữ này.
Do tin tưởng, nạn nhân đã nhiều lần chuyển cho Bình tổng cộng hơn 9 tỷ đồng.
Đến năm 2021, Bình bỏ trốn khỏi địa phương nên nạn nhân đã làm đơn tố cáo.
Tiếp nhận thông tin và vào cuộc điều tra truy vết, ngày 14 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Đã phối hợp với công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đưa Nguyễn Phương Bình về thành phố Hồ Chí Minh để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều còng số 8 và các vật dụng, tài liệu có liên quan.